Tại Trung tâm Báo chí Tp Hcm, Công an Tp Hcm, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm.
Đã tổ chức họp báo thông tin chính thức về vụ việc nhân viên Trung tâm Hỗ trợ Xã hội.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm đã có hành vi dâm ô với nhiều trẻ em tại trung tâm này.
Tại cuộc họp báo, theo Công an quận Bình Thạnh cho biết, chiều ngày 15 tháng 11.
Một số gia đình đến trình báo con gái bị Nguyễn Tiến Dũng, nhân viên phòng quản lý hồ sơ.
Của Trung tâm Hỗ trợ Xã hội dâm ô từ ngày 25 tháng 5 đến hết tháng 8.
Thời gian các bé bị quản lý ở trung tâm.
Điều tra bước đầu xác định hai bé gái ở phòng C2 vừa là nhân chứng vừa là nạn nhân của Dũng.
trước thông tin gia đình sáu bé gái bị nguyễn tiến dũng nhân viên phòng quản lý hồ sơ
Cáo hành vi của Nguyễn Tiến Dũng với ban giám đốc trung tâm từ ngày 6 tháng 11 nhưng không được xử lý.
Đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm khẳng định không bao che.
Đoàn thanh tra của sở đã tìm hiểu sự việc đến ngày 17 tháng 11, xác định Nguyễn Tiến Dũng có những hành vi này.